Một tháng 10, tài tử gạo cội Anh Sean Connery đã qua đời tại London, Vương quốc Anh ở tuổi 90.
Ông là một diễn viên nổi tiếng được khán giả yêu điện ảnh nhớ tới.
Với vị trí là người đầu tiên thủ vai chính trong series phim Điệp viên 007 nổi tiếng.
1998, Sean Connery đoạt giải thưởng Oscar ở nội dung nam diễn viên phụ xuất sắc nhất trong phim The Untouchable.
Ông cũng đồng thời là nhà sản xuất phim và tham gia nhiều bộ phim như Marines, The League of Extraordinary.
Gentlemen, The Hunt for Red October, tôn vinh những thành tích và đóng góp cho nền điện ảnh nói riêng và điện ảnh thế giới nói chung.
Tháng 7 năm 2000, Sean Connery được nữ hoàng Anh phong tước hiệu hiệp sĩ.